Việt Nam đã cho thấy sự năng động của mình thông qua việc tích cực chủ động hội nhập quốc tế và ủng hộ mạnh mẽ tự do thương mại toàn cầu.
Việt Nam đã ký kết tham gia 12 hiệp định thương mại tự do FTA và đang đàm phán 4 FTA mới, trong đó có 18 đối tác thuộc các nền kinh tế APEC.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam vào sáng nay tại Đà Nẵng.
Tham dự hội nghị có đông đảo lãnh đạo cấp cao và cộng đồng doanh nghiệp của cộng đồng châu Á Thái Bình Dương.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng cho biết, sau 10 năm gia nhập WTO, kim ngạch xuất nhập khẩu năm 2017 của Việt Nam đã tăng 4 lần, đạt trên 400 tỷ đô la Mỹ, tương đương 170% GDP.
Chúng tôi đã nỗ lực cải thiện đáng kể môi trường đầu tư, kinh doanh.
Đến nay đã có hơn 24.200 dự án đầu tư trực tiếp FDI đến từ 120 quốc gia, vùng lãnh thổ đang hoạt động, với tổng vốn đăng ký trên 310 tỷ đô la Mỹ, tương đương 155% GDP.
Với những kết quả mà Việt Nam đã đạt được cho đến nay chính là nguồn động lực quan trọng để Việt Nam tự tin, vững bước phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Thủ tướng khẳng định quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo phát triển, hành động phục vụ người dân doanh nghiệp, đẩy mạnh hội nhập quốc tế, tiếp tục thực hiện mục tiêu duy trì ổn định vĩ mô vững chắc, cải cách thể chế, chính sách pháp luật, phát triển bền vững, chú trọng tạo việc làm và cải thiện thu nhập cho người dân.
Người đưa ra thông điệp xây dựng. Tập trung vào cải thiện chất lượng thể chế, chính sách pháp luật, thúc đẩy pháp quyền, khuyến khích phát triển kinh tế tư nhân, nâng cao năng lực quản trị nhà nước, ổn định kinh tế vĩ mô theo hướng tăng trưởng bền vững, bảo đảm các thăng tiến xã hội, không ngừng kéo tầng lớp cư dân thu nhập thấp tiến lên hội tụ với nhóm thu nhập trung bình, trung bình và khá.
Khát vọng vươn lên làm giàu chính là chìa khóa.
Sự chuyển động của một vòng xoay tích cực thúc đẩy lẫn nhau giữa sự gia tăng tầng lớp trung lưu và tăng trưởng kinh tế.
Chú trọng tăng cường đầu tư vào cơ sở hạ tầng, giúp kết nối thành thị với nông thôn, miền núi, vùng xa, khó khăn.
Việt Nam chú trọng phát triển hệ thống y tế và giáo dục, nỗ lực giảm chênh lệch về thu nhập dân cư, đồng thời cải thiện mạng lưới an sinh xã hội nhằm bảo vệ tầng lớp người dân yếu thế, dễ bị tổn thương trước các cú sốc tiêu cực.
Thủ tướng nhấn mạnh, phát triển nền kinh tế khởi nghiệp sáng tạo thông qua các cam kết hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi để vun đắp, hiện thực hóa các ý tưởng khởi nghiệp.
Việt Nam cam kết bảo hộ các ý tưởng sáng tạo, phát kiến mới trong khởi nghiệp và thực thi các quyền sở hữu trí tuệ trong khuôn khổ luật sở hữu trí tuệ, cũng như trong khuôn khổ các FTA mà Việt Nam tham gia.
Tính năng động trong kinh tế, chính sách mở về Internet và sự thuận lợi về kinh doanh đang tạo ra nhiều cơ hội lớn cho các nhà khởi nghiệp ở Việt Nam.
Chúng tôi mời gọi sự tham gia của nhiều nhà đầu tư và mong muốn có thêm nhiều quỹ hỗ trợ khởi nghiệp và quỹ đầu tư mạo hiểm hơn nữa hoạt động ở Việt Nam để cùng hòa vào làn sóng khởi nghiệp đang rất hứng khởi ở Việt Nam.
Thực hiện cải cách thuế theo hướng gia tăng cạnh tranh cho nền kinh tế, hướng đến các chuẩn mực minh bạch, công bằng và hiệu quả theo chuẩn mực cao của OECD. Hiện tại.

Cơ sở hạ tầng, đặc khu kinh tế, khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo sẽ mở ra nhiều cơ hội hợp tác đầu tư tại Việt Nam và chúng ta sẽ cùng nhau hợp tác hướng tới chủ đề APEC 2017, tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung của châu Á Thái Bình Dương vì hòa bình, ổn định, gắn kết, phát triển năng động và thịnh vượng.